Dùng nhiều thủ đoạn để lừa đảo người tình hơn 8 tỷ đồng, đối tượng đối mặt với cáo buộc lừa đảo.
Đào Thị Mộng Thường khẳng định mình và nạn nhân có quan hệ tình cảm, số tiền kia là được tặng, là tình phí tự nguyện.
Ngày mười tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đưa ra phán quyết cuối cùng đối với Đào Thị Mộng Thường, 46 tuổi.
Chú huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp. Thường bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An truy tố ra trước tòa án, xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, năm 2019, Thường lập Facebook tên Đào Ngọc Minh, giới thiệu là Việt kiều Canada để tiếp cận làm quen anh NVH quê Nghệ An.
Thông qua một nhóm về Phật Pháp. Trên Facebook này thường đăng tải hình ảnh thể hiện mình là cô gái trẻ trung, xinh đẹp, giàu có.
Khi đã quen biết, thường sử dụng thêm các ứng dụng xã hội như Zalo.
Viber để liên lạc, trò chuyện với anh Hát. Thời điểm này anh Hát đang ly thân vợ, nên khi cô gái tên Ngọc Minh xinh đẹp.
Giàu có nhắn tin làm quen, tỏ ra là người biết lắng nghe thấu hiểu nên đồng ý làm bạn.
Ngọc Minh nói với anh Hát, bố là Nguyễn Gia Nam, Việt kiều Canada, mẹ là Nguyễn Kim Phụng, gốc Hồng Kông.
Chủ một hãng vận tải lớn ở Canada. Thực tế đây là chồng và mẹ ruột của Thường.
Gia đình Ngọc Minh có ba chị em nuôi, gồm Thường, Thi là con gái riêng của chồng Thường.
Bi thực tế là con rể của chồng Thường. Trong đó Thường nắm 15% cổ phần công ty và là người được gia đình Ngọc Minh tin tưởng.
Sử dụng tài khoản ngân hàng để giao dịch làm ăn, mua sắm. Thường kỳ công xây dựng các tình huống như sinh nhật, du lịch để anh Hát tin Ngọc Minh là có thật.
Sau thời gian dài tâm sự qua lại, anh Hát nảy sinh tình cảm với Ngọc Minh.
Trong thời gian từ ngày 19 tháng 9 năm 2019 đến ngày 27 tháng 4 năm 2022.
Bằng cách tạo ra nhiều tình huống khác nhau như cần tiền làm ăn, làm giấy tờ, tặng quà, làm thủ tục thừa kế, đầu tư đất.
Mộng Thường trong vai diễn Ngọc Minh đã được anh Hát chuyển tổng cộng hơn 12,2 tỷ đồng.
Để anh Hát tin tưởng vào tình cảm của Ngọc Minh, Thường cũng chi hơn 400 triệu đồng để mua quà tặng và chuyển hơn 2,5 tỷ đồng để anh này đầu tư kinh doanh khi cần.
Trong thời gian quen biết, anh Hát nhiều lần đề nghị gặp mặt Ngọc Minh nhưng đều nhận được các lý do thoái thác trốn tránh.
Ngọc Minh cũng không bao giờ gọi điện thoại rõ mặt với anh này.
Ngày 27 tháng 4 năm 2022, anh Hát nghi ngờ nên hẹn gặp chị nuôi của Ngọc Minh là Bộng Thường tại một khách sạn cao cấp ở Đà Nẵng.
Tại đây khi gọi vào Zalo được lập dưới tên Ngọc Minh, anh Hát phát hiện tài khoản này thường sử dụng.
Lúc này người đàn ông chết đứng thì phát hiện người yêu không có thực, còn bản thân thì bị Mộng Thường lừa.
Anh Hát nhiều lần liên hệ yêu cầu Thường trả lại tiền nhưng không có kết quả.
nên bắt đầu gọi điện thoại
Đến công an tố giác hành vi phạm tội của người phụ nữ này.
Ngày 30 tháng 8 năm 2023, Đào Thị Mộng Thường bị công an Nghệ An bắt giữ.
Phiên xét xử Đào Thị Mộng Thường từng hoãn một lần do bị cáo đề nghị gặp mặt, đối chất với anh Hát.
Nhưng anh này không có mặt, xin xét xử vắng mặt.
Tại phiên tòa, Thường cho rằng các hình ảnh đăng trên các tài khoản mạng xã hội là hình ảnh của Thường khi còn trẻ.
Không phải sử dụng hình ảnh trên mạng xã hội.
Thường không thừa nhận cáo buộc lừa đảo chiếm đoạt tài sản mà cho rằng số tiền này là tình phí do anh Hát chủ động cho.
Theo bị cáo, anh Hát và bị cáo biết nhau, nhiều lần gặp gỡ, đi du lịch cùng nhau, chứ không phải là không biết như nạn nhân khai.
Thường đưa ra các bằng chứng là các tin nhắn anh Hát nhắn trong các lần giao dịch chuyển tiền với nội dung.
Cho tặng Ngọc Minh, cho tặng Mộng Thường, cho tặng vợ yêu, tặng quà để chứng minh việc anh Hát chuyển tiền là tự nguyện.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng đã chứng minh các nội dung chuyển tiền này là anh Hát ghi theo yêu cầu của Thường.
Đây là thủ đoạn của Thường nhằm lừa đảo chiếm đoạt tiền của anh Hát.
Sau nhiều lần anh Hát yêu cầu gặp gỡ, Ngọc Minh đồng ý sẽ gặp tại một khách sạn nổi tiếng ở Đà Nẵng.
Tuy nhiên, nhân vật Ngọc Minh sau đó lấy lý do công việc đột xuất và nghi ngờ anh Hát lừa dối mình để không có mặt.
Cơ quan chức năng xác định Đào Thị Mộng Thường đã sử dụng thủ đoạn gian dối nhằm lừa đảo chiếm đoạt của anh Hát hơn 12 tỷ đồng.
Trong đó, người phụ nữ này dành hơn 6 tỷ đồng để mua kim cương, vàng, đá quý, cho anh trai vay 4 tỷ đồng, sử dụng hơn 2,7 tỷ đồng đi du lịch và tiêu xài cá nhân.
Trong quá trình thực hiện hành vi, Thương đã chuyển lại cho anh Hát gần 3 tỷ đồng, gồm quà cáp và đầu tư kinh doanh.
Bị cáo phải chịu trách nhiệm hình sự đối với số tiền chiếm đoạt hơn 9 tỷ đồng.
Trong quá trình điều tra, anh trai Thường đã trả lại cho anh Hát 4 tỷ đồng vay của Thường trước đó. Nạn nhân yêu cầu Thường bồi thường hơn 5 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, Đào Thị Mộng Thường thay đổi lời khai so với quá trình điều tra, không thừa nhận hành vi như cáo trạng truy tố.
Tuy nhiên, các lời khai bằng chứng thường đưa ra là không có căn cứ.
Hội đồng xét xử nhận định, quá trình điều tra, xét hỏi, tranh luận công khai tại phiên tòa.
Đủ căn cứ khẳng định Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An truy tố bị cáo tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản là đúng người đúng tội.
Xem xét toàn diện vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt Đào Thị Mộng Thường tù.
Đến hẹn lại lên, càng đến gần Tết Nguyên đán thì dịch vụ đổi tiền lẻ càng sôi động trên chợ mạng.
Dù được coi là hành vi trái pháp luật và đã có nghị định xử phạt.
Thế nhưng, bất chấp lệnh cấm, nhiều đối tượng vẫn ngang nhiên giao đổi tiền lẻ trên mạng để kiếm lời.
Tràn lan hội nhóm đổi tiền lẻ.
Nếu như trước đây cứ gần Tết, hàng loạt các quầy đổi tiền lẻ, tiền mới xuất hiện ở các khu vực đền chùa miếu mạo.
Thì vài năm trở lại đây, dịch vụ đổi tiền lẻ rút vào hoạt động bí mật trên các hội nhóm kín mở trên mạng xã hội.
Quả thật trên các hội nhóm dịch vụ này khá sôi động.
Khách hàng có thể đổi bao nhiêu tùy thích, mệnh giá nào cũng có.
Bên cạnh những lời mời chào hấp dẫn như phí đổi thấp, cam kết tiền thật, tiền nguyên series.
Mức chênh lệch cạnh tranh, các chủ tài khoản còn sẵn sàng giao tiền tận nơi và cho kiểm tra trước khi nhận tiền.
Việc thỏa thuận giá chênh lệch, mệnh giá tiền cần đổi, số lượng, địa chỉ giao nhận được trao đổi qua tin nhắn riêng.
Theo tìm hiểu của phóng viên, phí đổi tiền mới tùy theo mệnh giá, càng nhỏ thì phí càng cao.
Tuy nhiên mức phí khá bát nháo giữa những đầu nậu.
Trong một hội nhóm, một thành viên quảng cáo mức phí đổi tiền mệnh giá 5.000 đồng, 10.000.
Đồng, 20.000 đồng, 50.000 đồng là khoảng 60.000 đồng 1 triệu đồng.
Mệnh giá 100.000 đồng, phí đổi tiền là 55.000 đồng, 1 triệu đồng.
Giảm còn 100.000 đồng 2 triệu đồng.
Một tài khoản khác quảng cáo mức phí đổi tiền mệnh giá là 20.000 đồng, là 80.000 đồng, 1 triệu đồng.
Tiền mệnh giá 50.000 đồng có phí đổi là 45.000 đồng một triệu đồng.
Tiền mệnh giá 100.000 đồng có phí đổi là 35.000 đồng một triệu đồng.
Ngoài ra, nếu đổi từ 5 cọc trở lên, tiền mệnh giá 50.000 đồng có phí đổi là 35.000 đồng một triệu đồng.
Tiền mệnh giá 100.000 đồng có phí đổi là 15.000 đồng, 1 triệu đồng.
Tiền lẻ từ 1.000 đến 2.000 đồng, phí lên đến 10.
Đối với một số tờ tiền có số series đẹp hay là theo ngày sinh.
Thì mức phí đổi tiền này có thể cao hơn, giao động từ 30.
Với tiền 500 đồng là hàng hiếm nên phí đổi lên tới 350.000 cho 100 tờ.
Tức là tới 700%.
Không chỉ có tiền mới nguyên đai nguyên kiện.
Được người bán giao là mới tinh, nguyên series được rút từ ngân hàng ra.
Các loại tiền lướt, tiền đã qua sử dụng nhưng vẫn còn mới.
Cũng được trao đổi.
Loại tiền này phí đổi rẻ hơn khá nhiều so với tiền mới.
Nên cũng được giao dịch khá nhiều.
Ngoài dịch vụ đổi tiền mới, tiền lẻ.
Các đối tượng còn quảng cáo đổi cả các đồng tiền hiếm là ngoại tệ của nhiều nước.
Với giá trị gấp nhiều lần mệnh giá thực tế.
Tùy vào độ độc lạ của tờ tiền.
Thường giá đổi đô la mới là 60.000 đến 70.000 đồng.
Một tờ 2 đô la.
Nếu đổi nhiều thì giá giảm xuống là 60.000 đồng một tờ 2 đô la.
Với những tờ tiền có số series đẹp.
Giá bán có thể lên tới hàng triệu đồng.
Đặc điểm của hoạt động đổi tiền online là thường giao dịch qua mạng xã hội.
Khách hàng muốn đổi tiền có thể chuyển khoản từ 30 đến 50% tổng số tiền cần đổi.
Cung cấp địa chỉ sẽ có người đến tận nơi giao tiền mới.
Và khách hàng thanh toán nốt số tiền còn lại.
Một số chủ tài khoản còn giao tiền tận nơi và cho kiểm tra trước khi nhận.
Song, không ít người nhận về cọc tiền bị rút ruột.
Lẫn tiền cũ nát, thậm chí là tiền giả.
Thậm chí bị chiếm đoạt tiền cọc.
Do có nhu cầu sử dụng trong dịp Tết sắp đến.
Anh Trần Thành ở Cầu Giấy, Hà Nội muốn đổi 2 triệu đồng tiền mệnh giá 1.000 đồng để đi lễ chùa.
Vì tiền lẻ mệnh giá 1.000 đồng rất hiếm, không thể đổi được ở ngân hàng.
Nên anh đã lên mạng tìm hiểu và liên hệ với một thanh niên trong một hội nhóm đổi tiền lẻ để giao dịch.
Phí giao dịch lên đến 150.000 đồng cho một tập 100 tờ 1.000 đồng.
Khi trao đổi trên nhóm, người đổi tiền yêu cầu anh chuyển khoản trước một nửa số tiền.
Khi hàng ship đến, anh thấy còn nguyên đai nguyên kiện nên không tháo ra kiểm tra.
Đến lúc mang ra dùng, anh mới phát hiện một số tập bị rút lõi và được thế thân bằng những tờ giấy trắng.
Liên hệ lại tài khoản Facebook này thì anh thấy mình đã bị chặn tài khoản.
Tương tự là chị Nguyễn Minh Nguyệt ở Hoàng Quốc Việt, Hà Nội.
Cũng bị lừa mất cả triệu đồng tiền cọc, cũng chỉ vì đổi tiền lẻ trên mạng.
Vì đổi hộ nhân viên công ty số tiền lên đến cả trăm triệu đồng.
Nhưng không thể đổi đủ ở ngân hàng nên chị đã lên mạng liên hệ để đổi thêm.
Để làm tin thì đối tượng yêu cầu chị đặt cọc 2 triệu đồng với lý do.
Gần Tết đông khách, nếu không đặt cọc thì không đảm bảo giữ đủ hàng cho chị.
Nghĩ rằng 2 triệu đồng tiền cọc cũng không nhiều nhặn gì.
Nên chị đã đồng ý chuyển khoản và hẹn ngày giao hàng thanh toán nốt.
Thế nhưng đến ngày hẹn, chị liên hệ lại để lấy tiền thì không thể liên lạc được với người kia.
Tôi không hiểu sao khi đổi tiền mới tại các ngân hàng rất khó khăn.
Mọi năm tôi đều nhờ đổi ở ngân hàng, nhưng số lượng được rất ít.
Không hiểu sao trên mạng xã hội nhiều thành viên hội nhóm trao đổi đến thế.
Thậm chí còn giao tuyển cộng tác viên, quảng cáo tiền nhiều, muốn đổi bao nhiêu cũng có.
Chị Nguyệt bức xúc cho biết.
Bẫy lừa từ dịch vụ đổi tiền lẻ.
Mới đây, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt 18 năm tù đối với bị cáo Hoàng Như Phương.
Sinh năm 1988, trú tại Ngọc Khánh, Ba Đình, Hà Nội.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cũng với chiêu bài đổi tiền lẻ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Phương có bố mẹ từng công tác ở nhà máy in tiền quốc gia.
Nhưng đã nghỉ hưu do nợ nần cần tiền để tiêu xài và trả nợ cá nhân.
Phương đã đưa ra các thông tin gian dối.
Giới thiệu bố mẹ và người nhà của Phương hiện đang làm việc tại nhà máy in tiền quốc gia.
Có quan hệ với cán bộ của nhà máy in tiền.
Có thể đổi được các loại tiền mới.
Không mất phí để các bị hại tin tưởng chuyển tiền cho Phương.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền, Phương chỉ sử dụng một phần để đổi tiền mới.
Trả cho những người bị hại.
Nhằm tạo sự tin tưởng.
Để họ chuyển thêm tiền cho Phương.
Sau đó chiếm đoạt.
Với thủ đoạn trên, trong khoảng thời gian từ ngày 9 tháng 9 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021.
Phương đã gây ra 7 vụ chiếm đoạt của các bị hại.
Với tổng số tiền hơn 13,7 tỷ đồng.
Năm 2020, thông qua một người bạn, anh NMH.
Sinh năm 1990, trú tại Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Có quan hệ quen biết với Hoàng Như Phương.
Phương giới thiệu có người nhà làm ở nhà máy in tiền có thể đổi được tiền mới.
Do anh Hát hay đi lễ nên có nhu cầu đổi tiền.
Nên khi Phương giới thiệu anh Hát.
Tin tưởng nhờ đổi.
thời gian từ hai mươi tháng một năm hai nghìn hai mươi hai đến ngày hai mươi bảy tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
Anh Hát đã chuyển cho Phương tổng số tiền là 2,1 tỷ đồng.
Để đổi tiền mới.
Sau khi nhận tiền, Phương đổi tiền mới cho anh Hát khoảng 750 triệu đồng.
Còn chiếm đoạt trên 1,4 tỷ đồng.
Cùng thủ đoạn trên, Phương đã chiếm đoạt tiền của đồng nghiệp.
Bạn cùng học phổ thông.
Cụ thể từ năm 2013 đến 2015.
chị ltth sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
1985, trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Cùng làm công ty với Hoàng Như Phương.
cuối năm phương đã trở thành một người đồng nghiệp

Có bạn làm ở nhà máy in tiền.
Cần chạy chỉ tiêu đổi tiền mới.
Không mất phí nên nhờ mọi người đổi giúp.
Do tin tưởng Phương nên chị Hát đã nhờ đổi.
Không chỉ vậy, chị Hát còn giới thiệu anh NVT sinh năm 1981.
trú tại Thường Tín, Hà Nội.
Và chị NTTG sinh năm 1991, quê ở Thanh Hóa.
Cùng nhờ Phương đổi tiền mới.
thời gian từ ngày hai mươi hai tháng một năm hai nghìn hai mươi hai đến ngày hai mươi năm tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
Chị Hát chuyển cho Phương hơn 90 triệu đồng để đổi tiền mới.
Sau đó Phương đổi tiền mới cho chị Hát.
Với số tiền hơn 20 triệu đồng.
Còn lại 73 triệu đồng Phương chiếm đoạt.
Ngoài ra Phương còn rủ chị Hát đầu tư.
Kinh doanh dịch vụ đổi tiền mới lấy lãi.
Do tưởng Phương kinh doanh dịch vụ đổi tiền mới thật.
Nên Hát đã chuyển gần 800 triệu đồng cho Phương.
Thực tế sau khi nhận tiền.
Phương không kinh doanh như đã hứa.
Mà sử dụng vào việc trả nợ cá nhân.
Ngoài ra Phương còn lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Của bạn học thông qua việc.
Rủ đầu tư kinh doanh dịch vụ đổi tiền mới lấy lãi.
Theo đó, Hoàng Như Phương và anh NTT.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Trú tại Hà Nội, là bạn bè học cùng phổ thông.
Chơi thân với nhau.
Phương nói có bố mẹ làm công nhân nhà máy in tiền.
Có quan hệ với kế toán nhà máy.
Có thể đổi được tiền mới.
Và có khách đổi tiền mới.
Nên rủ anh Tê góp vốn làm ăn.
Có trả lãi 3.000 đồng một triệu.
Một ngày trong vòng một tuần.
Nghe Phương nói, anh Tê đồng ý.
trong thời gian từ ngày mười chín tháng chín năm hai nghìn hai mươi ba
đến ngày mười tháng chín năm hai nghìn hai mươi một
Anh Tê đã chuyển cho Phương tổng số tiền.
Hơn 38,7 tỷ đồng.
sau đó từ ngày hai mươi ba tháng mười năm hai nghìn hai mươi
đến ngày hai mươi năm tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
Phương đã chuyển lại cho anh Tê.
Tổng số hơn 35,6 tỷ đồng.
Ngoài ra bố mẹ Phương còn trực tiếp.
Đưa cho anh Tê số tiền 1 tỷ đồng.
Để trả thay con gái.
Quá trình điều tra xác định số tiền Phương chiếm đoạt.
Của anh Tê là gần 2 tỷ đồng.
Theo quy định hiện nay, chỉ ngân hàng nhà nước.
Sở giao dịch Ngân hàng Nhà nước.
Tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Kho bạc nhà nước mới có thẩm quyền đổi tiền.
Theo điều 12 và điều 13.
Thông tư số 25/2013 tt-nhnn.
Các hành vi thu đổi tiền mới, tiền lẻ.
Của các cá nhân tổ chức.
Nhằm hưởng phần trăm chênh lệch.
Đều là hành vi trái pháp luật.
Các hành vi này có thể bị xử phạt.
Từ 20 đến 40 triệu đồng đối với cá nhân.
80 triệu đồng đối với tổ chức.
Theo khoản 5 điều 30 mục 8 chương.
Nghị định 88/2019 của Chính phủ.
Quy định về xử phạt hành chính.
Trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng.
Về thẩm quyền.
Trường hợp tổ chức có hành vi đổi tiền.
Không đúng quy định của pháp luật.
Bị phạt tiền từ 40 đến 80 triệu đồng.
Thuộc thẩm quyền xử phạt của Cục trưởng.
Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng.
Chánh thanh tra giám sát ngân hàng.
Hoặc trưởng đoàn thanh tra theo quy định.
Tùy theo mức độ hành vi có thể tịch thu tang vật.
Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng.
Có quyền phạt tiền đến 250 triệu đồng.
Tịch thu tang vật phương tiện vi phạm hành chính.
Có giá trị không vượt quá 500 triệu đồng.
Mới đây, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Đã ký ban hành công điện 01.
Cd Ngân hàng Nhà nước.
Yêu cầu các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng.
Tăng cường phối hợp kiểm tra, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm.
Hành vi vi phạm trong mua bán ngoại tệ.
Vàng và đổi tiền không đúng quy định.
Ngân hàng Nhà nước khuyến cáo người dân.
Cần cẩn trọng với dịch vụ đổi tiền lấy phí.
Đang diễn ra trên mạng.
Vì không những vi phạm pháp luật.
Mà còn có nguy cơ gặp phải tiền giả.
Hoặc bị bùng tiền đặt cọc.
Hay bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, đến.
Thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.